Liên quan vụ tấn công đẫm máu ở Moscow khiến hơn 130 người thiệt mạng và khoảng 200 người bị thương.
Mới đây, người đứng đầu cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB đã cung cấp những thông tin nghi ngờ về người đứng đằng sau vụ khủng bố này.
Theo hãng tin TASS, ngày 26 tháng 3, Giám đốc Tổng cục An ninh Liên bang Nga FSB Alexander Bortnikov.
Đã có phát biểu về vấn đề kẻ đứng sau vụ tấn công tại nhà hát Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow, Nga.
Vị giám đốc này cho hay, Nga vẫn tin rằng Ukraine có tham gia vào vụ việc trên.
Tuy vậy, lãnh đạo FSB không đưa ra bằng chứng nào khi đáp lời phóng viên.
Đồng thời, ông cũng lưu ý tới nay, FSB chưa xác định được ai là người cụ thể chỉ đạo vụ tấn công.
Theo Reuters, lời nói của ông Bortnikov đã phản ánh quan điểm diều hâu trong chính quyền Nga.
Cũng theo vị lãnh đạo này.
Cơ quan an ninh Nga hiện đang cố gắng xác định danh tính của tất cả những người liên quan đến vụ tấn công, cả trong và ngoài nước Nga.
Ngoài Ukraine, trước câu hỏi liệu Mỹ và Anh có thể đứng sau vụ tấn công khủng bố hay không?
Người đứng đầu FSB đã đáp lại, đây là một khả năng nếu dựa vào những thông tin mà FSB hiện có.
Tuy nhiên, mọi thông tin vẫn cần được các điều tra viên chứng minh.
Tuyên bố của ông Bortnikov với giới truyền thông diễn ra sau cuộc họp của Hội đồng Văn phòng Tổng công tố Nga.
Giám đốc FSB cũng khẳng định cơ quan này sẽ làm mọi cách cần thiết để xác định những kẻ trực tiếp tổ chức và tài trợ cho vụ tấn công khủng bố.
Theo đài Reuters dẫn lời, ông Bortnikov cũng tiết lộ rằng phía bên kia, những kẻ khủng bố có thể được chào đón như một anh hùng.
Mặc dù không nói rõ, nhưng thời điểm này, phía bên kia mà vị giám đốc ám chỉ chính là Ukraine.
Ông Bortnikov cho biết, bốn tay súng trực tiếp thực hiện vụ tấn công nhằm vào khu phức hợp Crocus City Hall vào tối ngày 22 tháng 3.
Đã lên kế hoạch trốn sang Ukraine trước khi bị cơ quan thực thi pháp luật Nga bắt giữ.
Lãnh đạo FSB cũng nghi ngờ rằng bốn tay súng này đang được chờ đợi ở Ukraine.
Và Kiev có thể đã chuẩn bị sẵn một đường tẩu thoát để cho họ vượt biên sang Ukraine.
Trước đó, vào tối ngày 22 tháng 3, một nhóm người có vũ trang đã xông vào hội trường nhà hát Crocus City ở ngoại ô Moscow.
Nhóm này đã xả súng điên cuồng vào những người có mặt ở nhà hát với sức chứa hơn 6.000 người.
Sau khi nhắm bắn đám đông.
Những kẻ tấn công cũng kích nổ bên trong tòa nhà, khiến tổ hợp Crocus City Hall chìm trong biển lửa.
Một số lượng lớn cảnh sát, các nhân viên y tế và lính cứu hỏa đã được điều động đến hiện trường.
Tính đến cuối ngày 26 tháng 3, số người thiệt mạng trong vụ tấn công ít nhất là 139 người.
Trong đó có 3 trẻ em, trong khi khoảng 200 người bị thương.
Nguyên nhân tử vong chủ yếu là do trúng đạn hoặc bỏng nặng và ngạt khí.
Đáng chú ý, tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS đã tuyên bố nhận trách nhiệm về vụ tấn công.
Trong đó, trên Telegram, IS cho biết lực lượng của nhóm này đã tấn công vào một cuộc tụ tập lớn ở ngoại ô thủ đô Moscow của Nga.
Tuy nhiên, Moscow vẫn đang điều tra theo hướng có liên hệ với Ukraine, bất chấp sự phủ nhận mạnh mẽ từ các quan chức nước này.
Giới chuyên gia cho rằng IS có thể đã lợi dụng lúc Nga đang tập trung vào xung đột ở Ukraine để tấn công.
Bà Vera Marinova tại trung tâm Davis thuộc Đại học Harvard đã chia sẻ.
Is nhận thấy việc tấn công Moscow.
Ở thời điểm hiện tại là tương đối dễ dàng.
Trước cáo buộc từ phía Nga, trong phỏng vấn với hãng ABC của Mỹ, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris.
Cũng bác cáo buộc của Tổng thống Nga Putin rằng Ukraine đứng sau vụ tấn công trên.
Bà cho biết Mỹ không có chứng cứ về vai trò của Ukraine trong vụ việc.
Theo bà, tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS phải chịu trách nhiệm về những gì đã diễn ra.
Về phía Ukraine, Tổng thống Ukraine Vladimir Zelensky đã lên tiếng khẳng định.
Ông Putin và quan chức Nga.
Đang cố đổ lỗi cho người khác về vụ tấn công.
Điều này từng diễn ra trước đây khi nhiều tòa nhà bị phá hủy, các vụ xả súng và vụ nổ.
Họ luôn tìm người khác để đổ lỗi.
Lãnh đạo Ukraine cáo buộc Nga đã đưa hàng trăm ngàn người đến đây, trên đất Ukraine.
Để chiến đấu chống lại Ukraine và không quan tâm đến những gì đang xảy ra trong đất nước của họ.
Theo ông Zelensky, những cáo buộc từ Nga đối với Ukraine.
Sau vụ tấn công khủng bố ở Moscow là điều hoàn toàn có thể đoán trước được.
Sau vụ tấn công chỉ một ngày.
FSB đã bắt giữ được 11 người có liên quan đến vụ việc, trong đó có 4 phần tử khủng bố trực tiếp tham gia.
Sau đó, đến ngày 25 tháng 3.
Tòa án Basmanny của Moscow đã bắt giữ thêm ba nghi phạm.
Theo Ủy ban điều tra Nga.
Ba nghi phạm mới nhất bao gồm Anton Isomo.
Dailova Aismo và cha của chúng là Isroy Aislomo, 62 tuổi.
Bị cáo buộc liên quan tới việc tổ chức hành động khủng bố.
Các nhà điều tra cho rằng.
Một trong bốn kẻ trực tiếp xả súng ở nhà hát là Samdichin Fariduni đã tuyển dụng Anjoy Islomo vào tháng 1.
Và tuyển Dailova Ismo trước ngày 11 tháng 3 để cùng hắn thực hiện hành động khủng bố.
Dilova được cho là chủ sở hữu của chiếc xe Renault màu trắng mà nhóm khủng bố đã dùng để chạy trốn sau khi tiến hành vụ xả súng.
Trong một diễn biến khác, hãng RBC của Nga đã dẫn một nguồn tin trong cơ quan an ninh Thổ Nhĩ Kỳ cho biết.
Những kẻ khủng bố tấn công Crocus City Hall đã tới Thổ Nhĩ Kỳ.
Một thời gian ngắn trước vụ tấn công để gia hạn giấy phép ở lại Nga.
Theo nguồn tin này, hai trong số những kẻ tấn công đã rời Thổ Nhĩ Kỳ để tới Moscow trong cùng chuyến bay vào ngày 2 tháng 3.
Thời điểm đó, không có lệnh bắt giữ đối với những cá nhân này, thế nên họ có thể tự do di chuyển giữa các quốc gia.
Liên quan đến vụ khủng bố, ngày 25 tháng 3, Điện Kremlin cho biết không có quốc gia nào miễn nhiễm với khủng bố.
Khi được hỏi liệu có thất bại lớn nào của các cơ quan an ninh trong việc ngăn chặn cuộc tấn công tồi tệ nhất ở Nga.
Cụ thể, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov đã nói với giới báo chí rằng cuộc điều tra đang được tiến hành.
Thật không may, thế giới cho thấy rằng không thành phố nào, không quốc gia nào có thể hoàn toàn miễn nhiễm khỏi mối đe dọa khủng bố.
Ông cho biết lực lượng đặc nhiệm đã làm việc không mệt mỏi để bảo vệ nước Nga.
Khi được hỏi liệu các cơ quan an ninh Nga có cần sự hỗ trợ từ phương Tây hay không, ông Peskov cho biết.
Các quan chức đặc biệt của Nga đang hoạt động độc lập, hiện tại không có bất kỳ sự trợ giúp nào.
Từ chối bình luận về chi tiết tình báo, ông nói rằng trong các cuộc thảo luận với nhiều nhà lãnh đạo.
Kể từ khi vụ tấn công xảy ra, các nguyên thủ quốc gia đã đề xuất cải thiện nỗ lực quốc tế để chống khủng bố.
Theo giới chức Mỹ, họ đã có đủ bằng chứng cho thấy tổ chức khủng bố IS đã đứng ra nhận trách nhiệm cho vụ tấn công khủng bố ở Crocus.
Tuy nhiên, Nga vẫn giữ mối nghi ngờ của mình về Ukraine.
Sau cam kết bảo vệ an toàn cho nước Nga khi tái đắc cử, mới đây, vụ khủng bố đẫm máu xảy ra tại nhà hát.
Crocus City Hall ở phía bắc thủ đô Moscow với con số thương vong cao đã đặt ra thách thức an ninh nghiêm trọng dành cho Tổng thống Vladimir Putin.
Theo đó, vào tối ngày 22 tháng 3, một nhóm người có vũ trang đã xông vào hội trường nhà hát Crocus City ở ngoại ô Moscow.
Nhóm này đã xả súng điên cuồng vào những người có mặt ở nhà hát có sức chứa hơn 6.000 người.
Thời điểm đó, một đoạn video do nhân chứng quay gần cây cầu dành cho người đi bộ bắc qua sông Moscow ở khu vực lân cận hiện trường cho thấy.
hàng chục người đang hoạt động
Chục người đang hoảng loạn bỏ chạy.
Sau khi nhắm bắn đám đông, những kẻ tấn công dường như cũng kích nổ bên trong tòa nhà, khiến tổ hợp Crocus City Hall chìm trong biển lửa.
Một số lượng lớn cảnh sát, các nhân viên y tế và lính cứu hỏa đã được điều động đến hiện trường.
Tính đến cuối ngày 25 tháng 3, số người thiệt mạng trong vụ tấn công đã tăng lên 137 người, trong khi hơn 180 người bị thương.
Nguyên nhân tử vong chủ yếu là trúng đạn hoặc bỏng nặng hay ngạt khí.
Đáng chú ý, mới đây, tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Đã tuyên bố nhận trách nhiệm về vụ tấn công.
Trong đó, trên Telegram, IS cho biết lực lượng của nhóm này đã tấn công vào một cuộc tụ tập lớn ở ngoại ô thủ đô Moscow của Nga.
Tuy nhiên, Moscow vẫn đang điều tra theo hướng có liên hệ với Ukraine, bất chấp sự phủ nhận mạnh mẽ từ các quan chức nước này.
Sự việc này xảy ra khi nước Nga vừa ăn mừng chiến thắng ông Putin trong nhiệm kỳ thứ năm.
Khi ấy, ông Putin được bao quanh bởi những thanh niên trẻ tuổi tràn đầy nhiệt huyết.
Mặc những chiếc áo phông mang dòng chữ Putin.
Nga chiến thắng.
Tất cả đã mang đến một hình ảnh vị tổng thống tràn đầy tự tin của nước Nga.
Một tuần sau, sự việc thảm sát bất ngờ xảy ra.
Tổng thống Nga Putin xuất hiện trên truyền hình quốc gia với vẻ mặt đầy đau buồn trấn an người dân sau vụ tấn công khủng bố.
Nhằm vào một buổi biểu diễn nhạc rock ở ngoại ô Moscow, gây rúng động cả thế giới.
Trước đó, mặc dù đã được thông tin, nhưng Tổng thống Vladimir Putin đã bác bỏ cảnh báo của tình báo Mỹ về nguy cơ tấn công khủng bố sắp xảy ra.
Và kêu gọi lãnh đạo cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB tập trung vào nỗ lực truy lùng gián điệp Ukraine hoạt động trên lãnh thổ.
Lên tiếng về các thông tin này, ông Mark Galeotti, người đứng đầu công ty tư vấn tình báo hàng đầu có trụ sở tại London.
Cũng bác bỏ những cáo buộc rằng giới chức Điện Kremlin phản ứng chậm trong vụ tấn công khủng bố ở Crocus.
Và khẳng định rất khó có thể ngăn chặn những âm mưu tấn công khủng bố như vậy.
Ông cho biết sẽ rất khó để xác định được các âm mưu tấn công khủng bố có quy mô riêng lẻ như trên.
Đôi khi, những tên khủng bố vẫn thành công, dù đất nước đó có một lực lượng phản gián, lực lượng an ninh tốt như thế nào đi chăng nữa.
Đồng thời, ông nhận định vụ tấn công đẫm máu tại Crocus đã tác động mạnh tới hình ảnh người bảo vệ Tổ quốc cứng rắn của ông Putin.
Đến nay, vụ khủng bố vẫn khiến cả nước Nga bàng hoàng, xảy ra giữa lúc quân đội nước này đang tiếp tục chiến dịch ở Ukraine.
Và ngăn lực lượng của Kiev tập kích mục tiêu nằm sâu bên trong lãnh thổ Nga.
Gần đây, Kiev đã thực hiện loạt cuộc tấn công bằng máy bay không người lái UAV.
Và các nhà máy lọc dầu ở Nga, làm gián đoạn sản xuất, đe dọa chuỗi cung ứng.
Điều đó làm tăng thách thức đối với chính quyền Tổng thống Putin trong nỗ lực thực hiện cam kết đảm bảo an ninh cho đất nước và người dân Nga mà ông đưa ra khi đắc cử.
Sau cuộc xả súng ngày 24 tháng 3, các nghi phạm đã bị đưa ra trình diện tòa án Moscow và đối mặt với các cáo buộc khủng bố cùng án tù chung thân.
Được biết, nhiều quan chức cấp cao Nga kêu gọi tái áp dụng án tử hình.
Theo đó, Nga đã không áp dụng án tử hình từ những năm 1990.
Thế nhưng ngày càng nhiều người trong chính quyền Tổng thống Vladimir Putin kêu gọi từ bỏ chính sách này sau thảm kịch đẫm máu nhất ở Nga trong 2 thập kỷ qua.
Qua ghi nhận, đây không phải là lần đầu tiên Tổng thống Nga Putin đối mặt với những thách thức về an ninh quy mô lớn.
Và lần đầu tiên khi ông đảm nhiệm cương vị quyền Tổng thống Nga trong ngày cuối cùng của năm 1999.
Vị cựu sĩ quan tình báo KGB của Nga này đã lên tiếng khẳng định quyết tâm đánh đuổi đến cùng những kẻ khủng bố ở nước Cộng hòa Hồi giáo Chechnya.
Thuộc Liên bang Nga mà ông cáo buộc đã tiến hành hàng loạt vụ đánh bom nhằm vào các tòa nhà ở các tỉnh lân cận.
Thời điểm đó, Nga từng rung chuyển bởi các vụ tấn công khủng bố, được cho là do những phần tử Hồi giáo cực đoan ở Chechnya gây ra.
Ông Putin khi đó nổi tiếng với cam kết sử dụng những biện pháp cứng rắn nhất để săn lùng những kẻ khủng bố và khôi phục an ninh.
Chiến thắng tại Chechnya không chỉ giúp củng cố vị thế của Tổng thống Putin trong giai đoạn đầu nắm quyền khi nước Nga còn đang bộn bề gian khó.
Mà còn là lời khẳng định đanh thép của ông rằng Nga không bao giờ thỏa hiệp với những kẻ tấn công khủng bố.
Mà sẽ luôn tìm mọi cách để khiến chúng phải trả giá đắt nếu động đến sự an toàn của người dân và an ninh của Nga.
Bằng những phát biểu cứng rắn cùng nỗ lực chống khủng bố của Nga vào cuối những năm 1990, đầu những năm 2000 đã củng cố quyền lực của ông Putin.
Khi người Nga kêu gọi hành động để khôi phục luật pháp và trật tự. Điều này càng được củng cố rõ ràng hơn vào 4 năm sau đó.
Khi nước Nga một lần nữa phải hứng chịu một vụ.
Tấn công khủng bố kinh hoàng nhằm vào một trường học ở Beslan vào hồi tháng 9 năm 2000.
Vụ tấn công trên đã khiến hơn 300 người thiệt mạng và 800 người khác bị thương.
Những kẻ khủng bố sau đó đã bị các lực lượng đặc nhiệm của Nga trấn áp và bắt giữ.
Phát biểu sau thảm kịch, Tổng thống Nga Putin nhấn mạnh.
Như tôi đã nói rất nhiều lần, chúng ta đang phải đối mặt với nhiều cuộc khủng hoảng, các cuộc bạo loạn chống đối, các hành động khủng bố.
Nhưng lần này, tội ác mà những kẻ khủng bố gây ra là chưa từng có tiền lệ.
Tàn bạo. Đó không chỉ là thách thức đối với Tổng thống, Quốc hội hay chính quyền mà là thách thức với toàn nước Nga, toàn thể người dân Nga.
Nước Nga đang bị tấn công.
Những kẻ khủng bố tin rằng chúng mạnh hơn chúng ta.
Chúng nghĩ rằng chúng có thể khiến chúng ta run sợ trước sự tàn bạo của chúng, đánh gục ý chí của chúng ta và khoét sâu vào sự chia rẽ trong xã hội.
Dường như chúng ta phải lựa chọn, hoặc chống lại chúng, hoặc chấp nhận theo những yêu sách của chúng để mặc chúng hủy hoại nước Nga.
Với hy vọng rằng cuối cùng chúng cũng để chúng ta.
Giờ đây, tinh thần không khoan nhượng trước khủng bố này một lần nữa được ông Putin thể hiện sau vụ tấn công đẫm máu ở Crocus.
Tổng thống Nga nghi ngờ những kẻ khủng bố này có liên hệ với Ukraine và đang tìm cách chuồn sang nước này.
Ông Putin cũng gọi chúng là khủng bố quốc tế và cam kết sẵn sàng hợp tác với bất kỳ quốc gia nào muốn đánh bại những tay súng này.
Nhiều nhà quan sát cho rằng an ninh đã không được đảm bảo tại thành phố Krasnogorsk, nơi được xem là địa điểm giải trí và mua sắm khổng lồ ở ngoại ô Nga.
Bất chấp những cảnh báo từ chính phủ Mỹ.
Theo một doanh nhân tại Moscow, thành phố Krasnogorsk là nơi rộng lớn với nhiều nhà hát.
Đáng lẽ, an ninh phải nghiêm ngặt hơn và có nhiều cảnh sát hơn.
Rõ ràng, trách nhiệm về an ninh tại các sự kiện cộng đồng lớn đã bị lơ là.
Doanh nhân giấu tên này nhớ lại cuộc khủng hoảng con tin năm 2002 khi nhà hát North OST ở trung tâm Moscow đã bị những tay súng Chechnya tấn công.
Khiến hơn 115 người thiệt mạng. Không có gì thay đổi kể từ đó.
Một học giả Nga có quan hệ chặt chẽ với các nhà ngoại giao cấp cao cũng đưa ra đánh giá tương tự về thất bại của lực lượng an ninh, tình báo Nga trong ngăn chặn âm mưu khủng bố.
Bất kỳ cuộc điều tra nào cũng sẽ tìm thấy những thất bại của các cơ quan an ninh.
Liên quan đến vụ khủng bố, ngày 25 tháng 3, Điện Kremlin cho biết không có quốc gia nào miễn nhiễm với khủng bố, khi được hỏi liệu có thất bại lớn nào của các cơ quan an ninh trong việc ngăn chặn cuộc tấn công tồi tệ nhất ở Nga.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov đã nói với giới báo chí rằng cuộc điều tra đang được tiến hành.
Thật không may, thế giới cho thấy rằng không thành phố nào, không quốc gia nào có thể hoàn toàn miễn nhiễm khỏi mối đe dọa khủng bố.
Ông cho biết lực lượng đặc nhiệm đã làm việc không mệt mỏi để bảo vệ nước Nga.
Khi được hỏi liệu các cơ quan an ninh Nga có cần sự hỗ trợ từ phương Tây hay không, ông Dmitry Peskov cho biết.
Các quan chức đặc biệt của Nga đang hoạt động độc lập, hiện tại không có bất kỳ sự trợ giúp nào.
Từ chối bình luận về chi tiết tình báo, ông nói rằng trong các cuộc thảo luận với nhiều nhà lãnh đạo.
Kể từ khi vụ tấn công xảy ra, các nguyên thủ quốc gia đã đề xuất cải thiện nỗ lực quốc tế để chống khủng bố.
Theo giới chức Mỹ, họ đã có đủ bằng chứng cho thấy tổ chức khủng bố IS đã đứng ra nhận trách nhiệm cho vụ tấn công khủng bố ở Crocus.
Tuy nhiên, Nga nghi ngờ Ukraine liên quan đến vụ việc trên, còn Tổng thống Zelensky cũng cáo buộc Nga đổ lỗi cho Ukraine về vụ khủng bố.
Giới chức Nga đã và đang tiếp tục điều tra.
Sau khi bắt giữ 11 kẻ tình nghi liên quan đến vụ việc, Nga đã dành một ngày quốc tang tưởng niệm những nạn nhân của vụ khủng bố.
Mọi hoạt động văn hóa, giải trí tạm dừng và các tòa nhà, công trình trên toàn nước Nga đều treo cờ rủ.